Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh được phát sóng trực tiếp vào lúc 11 giờ hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân. Và bây giờ sẽ là thời lượng của bản tin 113 online. Biên tập viên Linh Chi sẽ chuyển tới quý vị những thông tin cập nhật nhất về tình hình an.
Tự trên cả nước đến thời điểm này. Xin mời chị Linh Chi. Vâng, xin chào và cảm ơn Viu Anh và Bích Liên. Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online. Xin được mở đầu ngay bản tin ngày hôm nay với thông tin đáng chú ý về vụ nổ lớn tại kho đạn ở Gia Lai.
Theo nguồn tin có được, vụ việc xảy ra vào khoảng 22 giờ đêm qua tại kho đạn của Lữ đoàn Tăng Thiết Giáp 279.
Thuộc quân đoàn 3 đóng chân trên địa bàn xã Cơ Giang, huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Chỉ 10 phút sau khi vụ nổ xảy ra, lửa và khói đã bốc thành ngọn kèm theo nhiều tiếng nổ.
Khiến người dân sống gần khu vực lo sợ.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Gia Lai cùng chính quyền địa phương đã có mặt để phong tỏa hiện trường.
Tổ chức sơ tán nhân dân và bộ đội ra khỏi nơi nguy hiểm, giữ ổn định tình hình an ninh trật tự trong khu vực.
Theo báo cáo của cơ quan chức năng, vụ nổ không gây thiệt hại về người và ngay trong đêm, người dân sơ tán đã trở về nhà an toàn.
Đến sáng nay, cơ quan chức năng của quân đoàn 3 tiếp tục thông báo cho người dân khu vực xảy ra vụ nổ không đi làm, đề phòng đạn phát nổ.
Hiện nay tình hình an ninh trật tự khu vực đã ổn định.
Các cơ quan chức năng của Bộ Quốc phòng đang phối hợp với Bộ Tư lệnh Quân đoàn 3, cấp ủy chính quyền địa phương.
Điều tra xác định nguyên nhân, khắc phục hậu quả của vụ nổ.
Thưa quý vị và các bạn, như đã thành một quy luật thì những điều gì, những cái gì bị cấm thì càng có lợi nhuận cao.
Và càng có lợi nhuận cao thì càng thu hút nhiều người đối tượng tham gia.
Và pháo là một trong những mặt hàng như vậy.
Liên tiếp nhiều vụ vận chuyển pháo nổ vừa bị lực lượng chức năng của tỉnh Lạng Sơn và Quảng Bình phát hiện.
Và thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Sáng ngày 9 tháng 1, tại km số 9+300 quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận xã Thụy Hùng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe taxi có chứa 3 bao hàng chứa nhiều hộp pháo giàn do Trung Quốc sản xuất.
Có tổng trọng lượng 109 kg.
Trên xe có hành khách là Dương Văn Thời, trú tại tỉnh Bắc Giang.
Tối cùng ngày, tại xã Bắc Thủy, huyện Chi Lăng, lực lượng chức năng cũng phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe mô tô chở một thùng hàng phía sau.
Trong thùng hàng có chứa 802 quả pháo nổ, tổng trọng lượng 30 kg.
Đối tượng là Hứa Văn Thụ, trú tại Thái Nguyên, đã khai nhận mua số pháo trên tại khu vực biên giới.
Đang trên đường vận chuyển về quê tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Trong hai ngày mùng 2 và mùng 8 tháng 1, nhân dân trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã cung cấp thông tin.
Giúp lực lượng chức năng bắt quả tang hai vụ mua bán vận chuyển pháo lậu, thu giữ 128 hộp pháo các loại có trọng lượng hơn 160 kg.
Quá trình điều tra, các đối tượng khai nhận đã mua số pháo nói trên ở khu vực cửa khẩu Cha Lo và huyện Minh Hóa về địa bàn để bán kiếm lời.
Một vụ đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Nông triệt phá.
Bắt giữ 12 đối tượng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Các đối tượng bị bắt quả tang khi đang sát phạt nhau tại khu vực thôn 1 xã Trường Xuân, huyện Đắk Song.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 120 triệu đồng, 8 bộ bài tây, hai bát sứ, một đĩa sứ cùng một số tăng vật liên quan.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Bắt giữ người để ép người thân của họ trả nợ.
Đỗ Thị Khánh Linh, trú tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre ra quyết định khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Theo thông tin ban đầu, vào tháng 4 năm 2017, anh Nguyễn Văn Hạnh, chú tại tỉnh Bình Dương vay của Bùi Thị Nguyệt ở Quảng Ninh số tiền 1 tỷ 300 triệu đồng và không có khả năng chi trả, nên anh Hạnh cùng với vợ con đã bỏ trốn vào huyện Bình Đại.
Đến ngày 18 tháng 8 năm 2017, Nguyệt cùng với Khánh Linh và Nguyễn Thị Thu Hiền, chú tại tỉnh Tây Ninh đã tổ chức bắt vợ con anh Hạnh trở đến huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh giam giữ để buộc anh Hạnh mang 500 triệu đồng đến trả.
Nhận được tin báo của anh Hạnh, công an huyện Bình Đại phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre tổ chức lực lượng giải thoát được vợ con của anh Hạnh.
Ngày 24 tháng 8 năm 2017, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Đại đã ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Bùi Thị Nguyệt và Nguyễn Thị Thu Hiền về tội bắt giữ người trái pháp luật. Riêng Đỗ Thị Khánh Linh đang chuẩn bị sinh con nên chưa xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, bản tin 113 online ngày hôm nay một lần nữa cảnh báo tới quý vị về tình trạng trộm cắp tài sản lộng hành.
Trong đó thì nguyên nhân mấu chốt vẫn nằm ở việc người dân quá chủ quan sơ hở trong việc giữ gìn tài sản của mình.
Đáng nói là có nhiều gia đình sau khi bị kẻ gian đột nhập vẫn không chịu rút kinh nghiệm và lại tiếp tục bị kẻ gian ra tay thêm nhiều lần nữa.
Phản ánh sau đây tại địa bàn tỉnh Bình Định.
Kinh doanh mua bán tạp hóa, nhiều người ra vào.
Song nhà ông Nguyễn Quảng ở huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định bộc lộ rất nhiều chỗ sơ hở, tạo điều kiện cho kẻ gian đột nhập lấy tài sản.
Chỉ trong tháng 12 năm 2017.
Các đối tượng đã 3 lần đột nhập lấy tài sản gồm tiền, thẻ điện thoại cùng một số vật dụng khác trị giá gần 10 triệu đồng. Lần nó vô chả là nó lấy những cái mặt hàng là lần trước cũng như lần giống như lần.
Sau ta chủ yếu là cạc điện thoại. Đầu tiên là vấn đề là sơ hở cái túi chú để trên bàn, rồi giờ không bị mất. Thành ra nó thấy trước mắt là nó lấy. Thậm chí còn nhiều trường hợp sơ hở hơn cả nhà ông Nguyễn Quảng.
Đơn cử là nhà anh Lê Hồng Lĩnh cùng ở huyện Tây Sơn.
Cũng đã 5 lần bị trộm đột nhập.
Kẻ gian trèo vào nhà từ cửa sau đã bị hỏng nhưng gia chủ không chịu sửa chữa.
Nói chung là do sơ hở của gia đình thì phần công việc nhà thì buôn bán cho nên rửa ly rồi làm cho cửa càng ngày càng mục đi thì tạo điều kiện cho bọn trộm này thấy sơ hở đó vào đột nhập vào.
Gia đình thì đã đóng lại cánh cửa mới, thì từ đó tới đây thì không còn cái tình trạng đột nhập như trước kia.
Bình Nghi là một địa bàn nó dọc tuyến quốc lộ.
Thứ hai là một số nguyên nhân.
Thì mình không thể không nói đến cái nguyên nhân là do một số bị hại thiếu cảnh giác trong việc bảo quản tài sản của mình.
Thứ hai là trên địa bàn Bình Nghi này thì đa số là dân họ làm dưa, dưa hấu.
Đi khoảng 3 tháng mới về.
Nên khi cái lúc đi đến lúc về là khoảng 3 tháng rồi mới kiểm tra.
Nên khi phát hiện thì nó đã muộn rồi.
Nên nó gây khó khăn cho cơ quan công an khi tiếp cận vụ việc.
Qua điều tra của cơ quan công an.
Các đối tượng gây án không phải kẻ chuyên nghiệp, thủ đoạn không có gì mới.
Băng trộm do Nguyễn Tấn Đạt, 18 tuổi, trú tại huyện Tây Sơn cầm đầu.
Đã thực hiện hơn 15 vụ đột nhập trộm cắp.
Thông gió ở trên, vô thấy có cái ông già lấy cái điện thoại Samsung. Thời điểm cuối năm, các đối tượng trộm cắp sẽ tìm mọi cơ hội để gây án.
Đề nghị người dân nêu cao ý thức cảnh giác, bảo vệ tài sản của mình. Và những cảnh báo vừa.

Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do ban thời.
Sự truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.